Công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây rối trật tự công cộng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Thành vào ngày 21 tháng 2 và tạm giam một đối tượng.
Đối tượng bị bắt giam là Lê Xuân Duẩn, sinh năm 1988, trú tại xóm 7, xã Xuân Thành, huyện Yên Thành.
Trước đó, lúc 22 h ngày 20 tháng 2, Lê Xuân Duẩn bị tai nạn giao thông đến Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Thành cấp cứu và được điều trị ngoại trú.
Ngày 21 tháng 2, Duẩn đến tiêm phòng uốn ván, nhưng do thủ tục chưa đủ nên chị Lăng Thị Hiền, cán bộ Bệnh viện Đa khoa huyện Yên Thành chưa nhập được vào máy vi tính.
Duẩn cho rằng chị Hiền bắt mình phải đi lòng vòng nên đã chửi mắng và hành hung, dùng chân đá vào người và đầu chị Hiền trong lúc chị này đang mang bầu.
Công an huyện Yên Thành đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.